Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết, tính đến ngày 1 tháng 3, toàn quốc có 281 trung tâm đăng kiểm với 489 dây chuyền kiểm định, trong đó có 59 trung tâm tạm dừng hoạt động, 51 đơn vị bị dừng do phục vụ điều tra và 8 đơn vị dừng do không đủ điều kiện hoạt động.
cục đăng kiểm việt nam cho biết tính đến ngày một tháng ba toàn quốc có hai trăm tám mươi một trung tâm tạm dừng hoạt động năm mươi một đơn vị bị dừng do phục vụ điều tra và tám đơn vị bị dừng do phục vụ điều kiện hoạt động

cục đăng kiểm việt nam cho biết tính đến ngày một tháng ba toàn quốc có hai trăm tám mươi một trung tâm tạm dừng hoạt động
Đáng chú ý, tính đến thời điểm hiện tại, room tăng trưởng tín dụng của MSB năm nay được cấp là 13,5%, tăng so với năm 2022 là 9,5%. Đây cũng là ngân hàng duy nhất được cấp tăng trưởng tín dụng cao hơn so với năm 2022.
Theo Ngân hàng Nhà nước, việc phân bổ room tín dụng năm 2023 đối với từng ngân hàng căn cứ theo một số tiêu chí cơ bản, trong đó có kết quả chấm điểm xếp hạng ngân hàng đến thời điểm gần nhất.
Trước đó năm 2022, dù được phân bổ room ở mức khá cao, nhưng nhiều ngân hàng đã cạn room từ tháng.
4 tháng 5 và sau đó chỉ có thể giải ngân nhỏ giọt dựa trên số nợ thu được.
Tiếp nối thành công của các kỳ lễ hội ẩm thực trước trong năm 2023, Vietcetera và Mastercard tiếp tục hợp tác tổ chức lễ hội ẩm thực Flavors Việt Nam năm thứ tư.
Và đây là sự kiện tôn vinh nền ẩm thực Việt Nam với mục tiêu là mang ngành F&B tại Việt Nam vươn tầm cao mới.
Mùa thứ 4 năm nay lấy chủ đề tầm cao mới của ngành ẩm thực và đồ uống tại Việt Nam.
Hứa hẹn sẽ mang đến lễ hội ẩm thực có quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Theo Flavor Việt Nam, sự kiện sẽ được mở rộng cả về quy mô lẫn thời gian, không chỉ kéo dài 2 tuần, gấp đôi thời gian so với mùa trước.
Sự kiện còn mở rộng tới thành phố biển Đà Nẵng, bên cạnh Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Danh sách nhà hàng và quán bar tham gia tuần lễ cũng ghi nhận thêm nhiều cái tên mới.
Hứa hẹn mang đến cho thực khách trải nghiệm khám phá ẩm thực địa phương thú vị.
Đây là giải thưởng nhằm tôn vinh những đầu bếp, bartender đột phá về những nỗ lực đổi mới trong cộng đồng nhà hàng và quán bar Việt.
Nhằm đưa Việt Nam tiến xa hơn trên bản đồ ẩm thực thế giới.
Chính sự ghi nhận này đã mở ra cơ hội phát triển sự nghiệp cho những tài năng mới nổi.
Kính thưa quý vị, năm 2022, kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam đạt trên 370 triệu đô la.

Và đây cũng là lần đầu tiên kim ngạch xuất khẩu của nước ta vượt mốc 700 tỷ đô la Mỹ.
Tuy vậy, các doanh nghiệp FDI đã chiếm khoảng 75% con số này.
Xuất khẩu quá phụ thuộc khối doanh nghiệp FDI là bài toán không mới, nhưng để giải được bài toán này là không hề dễ dàng.
Những năm gần đây, Việt Nam liên tục xuất siêu với mức xuất siêu năm sau cao hơn năm trước.
Tuy nhiên, điểm đáng lo ngại là Việt Nam xuất siêu cao, chủ yếu do doanh nghiệp FDI.
Doanh nghiệp FDI xuất siêu cao, doanh nghiệp nội địa nhập siêu lớn.
Xuất siêu là do doanh nghiệp FDI, thành tích xuất khẩu là do doanh nghiệp FDI quyết định.
Điều này đã và đang diễn ra, nếu tiếp tục kéo dài sẽ tạo ra không ít lo ngại cho xuất khẩu bền vững của Việt Nam.
Cái việc mà thu hút vốn FDI mang lại một số cái rất là nhiều cái lợi ích cho quốc gia.
Thì bên cạnh đó, những cái lợi ích như vậy thì nó mang lại một số những vấn đề mà chúng ta cần phải xem xét.
Cái thứ nhất là cái việc mà chúng ta phụ thuộc quá nhiều.
Vào các công ty FDI thì sẽ khiến cho chính phủ rất là khó trong cái việc quyết định chính sách.
Chẳng hạn như là nếu chúng ta chỉ có dựa vào một vài công ty FDI thì rất là khó để mà chính phủ có thể hướng những công ty đó xuất khẩu những cái mặt hàng mà đạt cái mục tiêu kinh tế dài hạn của Việt Nam.
Chẳng hạn như là trong một cái tình huống mà có một cú sốc nào đó đối với nền kinh tế thì khi chúng ta phụ thuộc vào doanh nghiệp FDI quá nhiều, khi họ rút ra hoặc là họ thay đổi cái quy mô sản xuất thì đó là ảnh hưởng rất là lớn tới nền kinh tế của Việt Nam. Hiện tại, số lượng doanh nghiệp Make in.

chẳng hạn như là nếu chúng ta chỉ có dựa vào một vài công ty fdi thì rất là khó để mà chính phủ có thể hướng những cái mục tiêu kinh tế giải hạn của việt nam